Tỉnh Phú Yên vừa long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ hội Cầu Ngư.
Lễ hội cầu ngư là sinh hoạt văn hóa mang đậm yếu tố tâm linh của người dân ven biển, gắn liền với tín ngưỡng thờ cá ông.
Nam Hải Đại Vương Chi Thần, vị thần che chở, giúp đỡ cho nhân dân tự tin trên biển.
Ở Phú Yên, lễ hội cầu ngư thường được tổ chức từ tháng 3 đến tháng 8 âm lịch hàng năm.
Với các nghi thức cúng tế, hát tuồng và trò chơi dân gian.
Lễ hội gồm hành văn, hành nghi, chánh tế, bồi tế, đông hiến, tây hiến, hương đăng, bốn học trò lễ, tả trinh, hữu cổ.
Đây là lễ hội mang đậm giá trị lịch sử, văn hóa khoa học, giúp ngư dân vượt qua các thách thức hiểm nguy.
Mang lại cuộc sống ấm no hạnh phúc cho ngư dân ven biển.
Đến nay, tỉnh Phú Yên có 3 di sản văn hóa phi vật thể được xếp hạng di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Là lễ hội cầu ngư, bay tròi và diễn tấu chống đôi, công ba, chiêng năm.
Ngoài ra tỉnh còn có 20 di sản văn hóa, danh thắng, kiến trúc cũng được xếp hạng cấp quốc gia.